An tỉnh Phú Thọ phối hợp với Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát hiện. Rạng sáng ngày 22 tháng 8, lực lượng công an phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 24H00486 lưu thông trên đường cao tốc Nội Bài - Lào Cai hướng đi Hà Nội, chở nhiều loại hàng hóa, trong đó có các thiết bị y tế đựng trong các thùng cát tông ghi chữ nước ngoài. Lái xe Lý Văn Thu ở Lào Cai không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên. 20 giờ tối ngày 22 tháng 8 thì có được lệnh của giám đốc bên công ty là công ty ấy là của Nguyễn Tuấn Anh đi xuống Hà Nội giả hàng. Và trong thời gian đi trên đường bị lực lượng chức năng ấy dừng xe và kiểm tra hàng hóa thì em không có giấy tờ để chứng từ hàng hóa này. Em biết điều đấy là sai trái. Và nhưng mà trước khi em nhận xe thì em không hề biết là hàng hóa trên xe là hàng cấm. Kiểm tra nhanh chiếc xe này, cơ quan công an xác định trên xe chở theo các loại hàng hóa bao gồm 2.380 sản phẩm nghi là bộ van máy thở, 6.750 sản phẩm nghi là bộ test SARS-CoV-2 và hàng nghìn sản phẩm hàng hóa khác. Qua làm việc với cơ quan chuyên môn của Sở Y tế Phú Thọ, xác định các sản phẩm và thiết bị y tế trên chưa được Bộ Y tế cấp phép lưu hành theo quy định. Quá trình kiểm tra, phát hiện xe ô tô biển kiểm soát 24H00486 vận chuyển số lượng lớn hàng hóa nghi là thiết bị y tế và các sản phẩm hàng hóa khác không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ. Chúng tôi đã lập biên bản tạm giữ, hiện đang củng cố hồ sơ làm rõ. Quá trình làm việc, các đối tượng khai nhận xe ô tô này đã được Sở Giao thông Vận tải tỉnh Lào Cai cấp thẻ nhận diện phương tiện ưu tiên hoạt động trên luồng xanh để được vận chuyển những hàng hóa dịch vụ thiết yếu. Tuy nhiên, đối tượng Nguyễn Tuấn Anh ở Lào Cai đã thuê lại để sử dụng vận chuyển hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ. Qua vụ việc trên, cơ quan công an khuyến cáo một số nội dung đối với các chủ phương tiện vận tải như sau.
Thứ nhất, đề nghị mọi người dân nói chung, chủ phương tiện vận tải nói riêng phải nêu cao tinh thần trách nhiệm, ý thức tự giác trong việc phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm nói chung và với các hành vi vi phạm pháp luật liên quan đến buôn lậu, gian lận thương mại, buôn bán hàng giả.
Hàng kém chất lượng, hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ. Các chủ phương tiện vận tải trong quá trình quản lý sử dụng phương tiện vận tải của mình phải tuyệt đối chấp hành đúng các quy định của pháp luật. Khi cho thuê phương tiện vận tải hoặc thuê người điều khiển phương tiện vận tải thì phải quản lý chặt chẽ, nêu cao ý thức cảnh giác, không để các đối tượng xấu lợi dụng phương tiện vận tải của mình để thực hiện hành vi vi phạm pháp luật, không được cấu kết, móc nối, thông đồng với các đối tượng xấu.
Hiện công an tỉnh Phú Thọ đang phối hợp với các ngành chức năng điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai vừa bắt thành công hai đối tượng truy nã là Nguyễn Ngọc Tú và Nguyễn Ngọc Tín là em ruột của Tú.
Cùng chú tại huyện Cần Giờ, tp Hồ Chí Minh về tội cố ý gây thương tích.
Theo hồ sơ của công an, tối ngày 18 tháng 5 năm 2020, Tú và Tín có mâu thuẫn với vợ chồng anh Đơn Phi Long ở huyện Tân Châu, tỉnh An Giang.
Cả hai anh em đã mang theo dao đánh và chém anh Phong nhiều nhát, gây thương tích 16% rồi bỏ trốn.
Đến ngày 23 tháng 8, công an huyện Nhân Trạch đã bắt được Tú khi đang làm công nhân ở khu công nghiệp Nhân Trạch 6.
Từ lời khai của Tú, lực lượng công an tiếp tục bắt được Tín đang lẩn trốn tại một công trình ở xã Long Sơn, thành phố Vũng Tàu.
Lợi dụng tình hình dịch bệnh, hầu hết người dân đều ở trong nhà.
Một đối tượng đã đóng vai là nhân viên viễn thông leo lên nóc nhiều tòa nhà trung cư trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Để cắt trộm dây cáp đồng tiếp địa của hàng loạt hệ thống chống sét, bán phế liệu lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng vừa bị ban quản lý cùng cư dân trung cư Thái Hà Con Sim phối hợp với đội cảnh sát hình sự công an quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội bắt giữ.
Để dễ bề trộm cắp, Phạm Thanh Nhàn đã tự lập nên một công ty viễn thông với đầy đủ giấy tờ, con dấu.
Thế nhưng chỉ có Nhàn là thành viên duy nhất, vừa làm giám đốc, vừa làm nhân viên.
Để có thể di chuyển trong thời gian giãn cách, Nhàn tự ký và đóng dấu vào giấy đi đường mang tên mình.
Sau đó tìm đến các khu trung cư cao tầng.
Với danh nghĩa là nhân viên viễn thông, lên được sân thượng, đối tượng này đã dùng cưa sắt và kìm.
Cắt rời toàn bộ hệ thống dây tiếp địa bằng đồng ra khỏi các cột thu lôi chống sét.
Sau đó giấu gọn vào ba lô, đem bán sắt vụn lấy tiền tiêu xài.
Em đi đo các cái tọa độ ở trên sân thượng, trần sân thượng ạ.
Có nhìn thấy các cái dây đồng để nhìn thấy dễ lấy.
Sinh ra cái.
Xấu đã cắt trộm dây, còn ngoài ra thì không.
Thì bọn em vẫn đi đo các cái tọa độ để lắp đặt trạm.
Sinh ra cái lòng sinh tham. Tổng cộng em đã lấy được 271 cân.
Xong thì về mang đi bán sắt vụn.
Bán thì cũng tùy thời điểm, có thời điểm thì là được 170, 130, rồi 180, có lần được trăm.
Em tổng bán số đồng đến đi em đã thu được tầm hơn 30 triệu ạ.
Để có thể ra vào chót lọt các khu trung cư được bảo vệ nghiêm ngặt giữa mùa dịch.
Nhàn tự làm thẻ dân cư có gắn chip, sau đó đi thang máy lên sân thượng để cắt trộm cáp.
Dù nhiều lần bị nhân viên bảo vệ bắt gặp.
Nhưng với bùa hộ mệnh là thẻ nhân viên công ty viễn thông.
Nhàn vẫn dễ dàng qua mặt lực lượng bảo vệ.
Nhân viên trực phòng cam S4 là.
Thấy có người lạ đi lên trên tầng mái thì đã gọi cho bên an ninh bảo lên kiểm tra.
Thì hôm đấy là cái cậu ca trưởng em lên thì anh ấy bảo là anh ở bên cái gì bộ phận của VN hay gì đấy.
Thì anh giơ cái thẻ ra, thế là nhân viên nhà em cũng tin, thế là đi xuống.
Với thủ đoạn này, hơn 100 mét dây đồng tiếp địa của 12 tòa nhà trung cư trên địa bàn.
Quận Bắc Tử Liêm đã bị cắt trộm, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Và nguy cơ mất an toàn cho các tòa nhà trung cư trong mùa mưa bão.
Đây là hình thức tội phạm mới xuất hiện trên địa bàn quận Bắc Từ Liêm nói riêng.
Cũng như địa bàn thành phố Hà Nội nói chung.
Do đối tượng là biết được cái việc mà ban quản lý tòa nhà.
Cũng như là lực lượng bảo vệ là thiếu quan sát và bảo vệ những cái số dây đồng chống sét.
Cột thu lôi nắp ở trên mái tòa nhà.
Nên đối tượng đã lợi dụng sơ hở để mà lên đấy.
Để cắt phá và cuộn tròn và mang đi tiêu thụ.
Yêu cầu là các ban quản trị tòa nhà phối hợp với các lực lượng chức năng.
Tăng cường tuần tra kiểm soát và cũng như là giao nhiệm vụ cụ thể hơn cho lực lượng bảo vệ.
Hiện đối tượng cùng toàn bộ tăng vật của vụ án đã được cơ quan công an tạm giữ để điều tra.
Theo điều 173 Bộ luật hình sự.
Hành vi lợi dụng dịch bệnh để trộm cắp tài sản.
Có giá trị từ 200 triệu đồng đến dưới 500 triệu đồng.
Có thể bị phạt tù từ 7 đến 15 năm.